Cứ vào dịp cuối năm, tình trạng buôn bán vận chuyển cất giấu mặt hàng pháo lậu trên địa bàn tỉnh Kon Tum lại tăng cao.
Vì đây là mặt hàng siêu lợi nhuận.
Nhiều đối tượng bất chấp mọi thủ đoạn để nhập lậu pháo từ Lào về tiêu thụ.
Dù các ngành chức năng đã tăng cường công tác tuần tra bắt giữ và xử lý với hàng trăm vụ, thu giữ nhiều pháo lậu.
Thế nhưng mà tình trạng trên vẫn không hề giảm và còn có chiều hướng gia tăng.
Cửa khẩu quốc tế Bờ Y, nơi tiếp giáp với nước bạn Lào.
Đang là điểm nóng của tình trạng buôn bán, vận chuyển và cất giấu pháo lậu.
Hình thức phức tạp, đường biên trải dài, cùng với việc phía nước bạn Lào tự do trong buôn bán.
Sử dụng các loại pháo hoa, pháo nổ đang khiến cuộc chiến chống pháo lậu tràn về Việt Nam hết sức khó khăn.
Theo báo cáo của Hải quan cửa khẩu quốc tế Bờ Y và đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
chỉ trong vòng tháng mười một và tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Lực lượng đã phát hiện và bắt giữ hơn 2 tấn pháo các loại.
Chúng tôi rất là có cái tổ chức mà triển khai mà tuần tra kiểm soát mà với một cái địa bàn rất là cũng tương đối rộng.
Mà nhiều cái đường mòn lối mở thì không thể kiểm tra kiểm soát hết được.
Thứ hai là bên cạnh đó là người ta cũng nắm bắt được cái công tác cũng như là cái lực lượng của mình.
Khi mà triển khai nhiệm vụ thì người ta cũng thường xuyên là người ta cũng hay bố trí.
Một số cái.
Đối tượng mà thường xuyên ở gần các cơ quan để người ta nắm bắt được cái tình hình đó.
Thứ hai là lợi dụng những trường hợp đêm tối thì người ta vận chuyển.
Người ta sẵn sàng người ta vứt bỏ, người ta bỏ chạy để người ta bỏ cái hàng.
Nên là mình không bắt được những đối tượng để mình xử lý.
Chúng tôi bắt giữ các đối tượng vận chuyển pháo qua biên giới và nhất là ở khu vực cửa khẩu.
Thì tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát người, phương tiện, hàng hóa.
Cất giấu pháo lậu qua thẩm lậu qua cửa khẩu chính và hai bên khu vực cửa khẩu Cánh Gà.
Cái thứ hai là chúng tôi xác định là phải tăng cường công tác tuyên truyền cho người dân.
Nắm rõ mục đích, ý nghĩa của việc cấm đốt pháo cũng như sử dụng, tàng trữ.
Mua bán vận chuyển pháo từ nước ngoài vào Việt Nam làm ảnh hưởng.
Và cái tác hại nguy hiểm đến cái đời sống xã hội.
Không chỉ tăng cường tuần tra, truy quét khu vực biên giới.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng được tăng cường để ngăn chặn pháo lậu.
Tràn về các tỉnh thành.
Trong cả nước qua các chuyến xe khách, xe taxi.
Qua công tác tuần tra kiểm tra trên các tuyến đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Con Tum cũng đã phát hiện.
Và bắt giữ được rất nhiều trường hợp xe taxi, xe khách, xe tải chở pháo lậu.
Xác định là các đối tượng hoạt động trên tuyến thì rất là tinh vi.
Với nhiều phương thức hoạt động, thủ đoạn khác nhau.
Nên là bằng tất cả các biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi đã huy động tối đa lực lượng.
Và để tuần tra kiểm soát chặt chẽ, quyết liệt trên các tuyến.
Mình phụ trách, đặc biệt là cái khu vực biên giới, cửa khẩu, địa bàn giáp ranh.
Để kịp thời phát hiện để xử lý những hành vi buôn bán hàng lậu.
Hàng giả, hàng kém chất lượng.
Xác định thời điểm cận kề Tết Nguyên đán 2018 là thời điểm hoạt động vận chuyển.
Buôn bán, cất dấu pháo nổ sẽ tăng cao.
Các lực lượng chức năng tỉnh Con Tum.
Đã và đang triển khai nhiều kế hoạch, phương án để ngăn chặn tình trạng này.
Trong đó chú trọng công tác tuần tra trên các tuyến biên giới, khu vực cửa khẩu.